Để người khuyết tật sống độc lập và hòa nhập cùng cộng đồng được quy định khá đầy đủ, cụ thể.
Trong các văn bản pháp luật. Những sửa đổi bổ sung trong luật bảo hiểm y tế đã thể hiện sự quan tâm.
Của Đảng và Nhà nước dành cho cộng đồng, mang tính đột phá mạnh mẽ, khắc phục những hạn chế bất cập.
Tạo cơ chế pháp lý bảo đảm quyền lợi của người tham gia nhằm thực hiện mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Tuy nhiên hiện nay, một bộ phận không nhỏ người khuyết tật vẫn vấp phải những khó khăn trong quá trình tiếp cận.
Các chính sách an sinh xã hội, đặc biệt là bảo hiểm y tế. Chính vì vậy, xóa bỏ rào cản bảo hiểm y tế.
Cho người khuyết tật nói chung và người khuyết tật trong độ tuổi lao động nói riêng đang đặt ra.
Những yêu cầu cấp thiết.
Từ khi thực hiện công cuộc đổi mới đất nước đến nay, nền kinh tế nước ta đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Cùng với sự phát triển kinh tế là sự lớn mạnh không ngừng của hệ thống an ninh xã hội.
Bảo hiểm y tế đã phát huy vai trò trụ cột của mình, góp phần tích cực vào việc ổn định xã hội.
Thực hiện mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.
Không những thế, nhiều nét đột phá trong các chính sách bảo hiểm y tế đã và đang.
bảo hiểm y tế
Đảm tốt hơn quyền lợi của người tham gia, trong đó có người khuyết tật.
Hiện ở nước ta, mạng lưới phục hồi chức năng đang được củng cố và hoàn thiện.
Các bệnh viện, các khoa chuyên môn và các cơ sở phục hồi chức năng từng bước hiện đại hóa.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh và phục hồi chức năng, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của người bệnh.
Công tác phòng ngừa, phát hiện sớm và can thiệp sớm, phục hồi chức năng cho người khuyết tật được đẩy mạnh.
Nâng cao chất lượng trên cơ sở cung cấp đa dạng các hình thức phục hồi chức năng.
Thay đổi tích cực nhận thức của cộng đồng đối với người khuyết tật để họ không cảm thấy mặc cảm, tự ti.
Ai cũng mong muốn được chăm sóc sức khỏe và với người khuyết tật.
Đây cũng là nhu cầu tất yếu và không thể thiếu để bảo đảm sức khỏe của chính mình.
Chị Lê Thị Bội Hương.
Trú tại quận Thanh Xuân, thành phố.
Hà Nội bị khuyết tật mắt bẩm sinh.
Mặc dù có được sự may mắn hơn những người khuyết tật khác khi vẫn còn khả năng lao động và học tập.
Nhưng sức khỏe luôn là rào cản rất lớn ngăn cản chị vươn tới những ước mơ của mình.
Không khuất phục khó khăn, chị đã một mình bươn trải, vừa học tập, vừa phụ giúp gia đình nấu ăn.
Buôn bán để có thể tự chi trả cho các sinh hoạt hàng ngày.
Thế nhưng mức sống của chị không cao, tình hình tài chính lại có hạn.
Trong khi chi phí khám chữa bệnh lại không hề nhỏ.
Hơn nữa, người khuyết tật thường có sức khỏe yếu hơn những người bình thường.
Vì vậy, chị thường xuyên phải tới các cơ sở khám chữa bệnh và phải chi trả nhiều chi phí hơn cho quá trình khám chữa bệnh.
Đặc biệt là chi phí điều trị lâu dài.
Chính vì vậy mà đối với chị, bảo hiểm y tế giống như một chiếc phao cứu sinh để mình có thể dựa vào.
Là sử dụng thẻ bảo hiểm y tế, bởi vì là ngoài cái khuyết tật về mắt thì năm 2013 thì tôi lại phát hiện ra là bị ung thư bàng quang.
Thế nên là từ đấy đến nay là thường xuyên là tôi sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Bởi vì có những thời điểm mà gần như là 15 ngày tôi ở nhà và 15 ngày tôi sống ở trong viện.
Giống như chị Bội Hương, việc đến khám chữa bệnh tại các trung tâm y tế đã trở thành hoạt động quen thuộc đối với anh Nguyễn Tiến.

Là một phóng viên với tuổi đời rất trẻ cùng một tương lai đầy hoài bão.
Nhưng với việc mất đi ánh sáng từ đôi mắt cùng vô vàn những lần đau ốm đã khiến cuộc sống của anh trở nên khó khăn.
Chiếc thẻ bảo hiểm y tế từ khi nào đã trở thành vật bất ly thân cùng anh chống chọi lại bệnh tật.
Bảo hiểm y tế thì là một cái chính sách, là một cái chính sách quan tâm rất là lớn của Đảng và Chính phủ, nhà nước đối với những người khuyết tật như chúng tôi.
Bảo hiểm y tế đem lại những cái lợi ích cho chúng tôi về kinh tế, về sức khỏe, cùng với những cái sự quan tâm khác như là thẻ khuyết tật miễn giảm cho chúng tôi được đi lại.
Hay là về trợ cấp hàng tháng cho chúng tôi về.

Bảo hiểm y tế là giúp chúng tôi có được những cái tiện ích về y tế, về khám sức khỏe cho bản thân.
Với việc Luật Người khuyết tật được Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam chính thức thông qua ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Và chính thức có hiệu lực thi hành vào ngày 1 tháng 1 năm 2011, quyền được chăm sóc sức khỏe của người khuyết tật.
Trong đó có chế độ khám chữa bệnh, đặc biệt khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế cho người khuyết tật đã được Đảng và Nhà nước chú trọng thực thi.
Theo những quy định hiện hành.
Hiện nay, nhà nước có những chính sách ưu đãi cho người khuyết tật về lĩnh vực này.
Cụ thể như người khuyết tật khám chữa bệnh tại các bệnh viện được ưu đãi về chi phí khám, tiền viện phí và các chi phí dịch vụ liên quan.
Ưu đãi hỗ trợ chi phí đi lại, nằm viện trong quá trình điều trị.
Thẻ bảo hiểm y tế thì đã mang lại cho tôi rất là nhiều ích lợi.
Về cái viện phí thì tôi không phải chi trả nhiều như khi tôi chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Và nữa là khi mà tôi có thẻ bảo hiểm y tế kèm theo là của người khuyết tật nữa thì tôi đến gần như là khi tôi tham gia các dịch vụ khám chữa bệnh.
Hoặc là điều trị tại bệnh viện, bất kỳ bệnh viện nào cũng thế.
Tất cả các cái khâu như là từ khi mà tiếp nhận hồ sơ bệnh án rồi là đến chụp chiếu các cái xét nghiệm.
Hoặc là khi mà tôi lưu lại nằm viện đều được các bác sĩ của tất cả các bệnh viện rất là nhiệt tình.
Giúp đỡ tận tình đến nơi đến chốn.
Không chỉ có khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế còn mang tới cho người khuyết tật nữ cơ hội được tư vấn, chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Đối với đại đa số người khuyết tật nữ, việc có thể yên tâm đến với những nơi khám bệnh như thế này.
Để có thể cùng nghe chia sẻ, tư vấn về các cách thức chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Cũng như được thăm khám kịp thời không chỉ mang đến nguồn động viên về tinh thần.
Mà còn trang bị thêm kiến thức về sức khỏe sinh sản, giúp các chị có thêm tự tin.
Để hướng đến một cuộc sống tốt đẹp và hạnh phúc đầy đủ hơn.
Được chăm sóc và thăm khám về vấn đề sức khỏe sinh sản thường xuyên và cũng rất là mong được hỗ trợ bởi vì là vấn đề này nó cũng khá, đối với một số người nó cũng khá là nhạy cảm, cũng rất là quan tâm, cũng rất là mong muốn là mình được kiểm tra thăm khám thường xuyên, có được tư vấn để mình có thể biết được về cái sức khỏe của mình nó đang ở mức nào rồi, có tốt.
Tuy nhiên, đối với nhiều người khuyết tật, việc sử dụng dịch vụ khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Vẫn vấp phải những khó khăn nhất định.
Khó khăn lớn nhất có thể kể đến là việc phải khám theo đúng tuyến.
Trong khi khả năng di chuyển của người khuyết tật lại không hề dễ dàng.
Đây cũng là những băn khoăn, chia sẻ từ phía nhiều người khuyết tật.
Khi họ phải khám chữa bệnh tại các điểm y tế hay trạm y tế tuyến địa phương.
Chưa có đủ trang thiết.
Bị tiếp cận với người khuyết tật. Đối với người khuyết tật ở vùng sâu, vùng xa.
Việc tiếp cận dịch vụ của bảo hiểm y tế lại càng khó khăn hơn.
Để cái chính sách đó nó hiệu quả đến với cái đối tượng ấy thì cần hai vấn đề quan trọng.
Một là những người làm cái công việc chăm sóc, làm cái nhiệm vụ thay mặt nhà nước.
Để thực hiện cái chính sách đó là phải có cái nhận thức đúng.
Và phải có cái tinh thần thực hiện phục vụ cho nó tốt các cái đối tượng.
Và phải thực hiện cho nó chuẩn những cái quy định của chính sách.
Và không nên đặt ra những cái rào cản để mà gây khó hoặc là tạo ra những ảnh hưởng khó.
Cho cái đối tượng được hưởng cái chế độ bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội, trợ cấp xã hội.
Việc thứ hai là rất quan trọng là phải nâng cao cái nhận thức của cái đối tượng.
Mà được hưởng cái chế độ chính sách đó để mà người ta hiểu được cái quyền của người ta đến đâu.
Và cái trách nhiệm, cái nghĩa vụ của người ta trong quá trình thực hiện.
Cái quyền đó như thế nào thì điều đó rất cần thiết. Hiện nay, chúng ta chưa có quy định cụ thể để người khuyết tật.
Có thể tiếp cận dịch vụ hỗ trợ tại nhà, khu vực sinh sống và cộng đồng.
Tại các địa phương, việc triển khai công tác này hiện đang rất thiếu nhân lực.
Và thiếu kinh phí hoạt động.
Bên cạnh đó, hệ thống mạng lưới phục hồi chức năng mỏng, thiếu cán bộ.
Mô hình tổ chức các cơ sở phục hồi chức năng còn nhiều hạn chế.
Chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển.
Ngoài ra, quá trình điều trị cho người khuyết tật đòi hỏi những dụng cụ hỗ trợ.
Để bảo đảm quá trình phục hồi chức năng, ví dụ như nẹp, chân giả, tay giả.
Nhưng những loại dụng cụ hỗ trợ này lại gần như không nằm trong danh mục.
Được bảo hiểm chi trả.
Như vậy, người khuyết tật phải tự mình trang trải cho những chi phí này.
Đây là một trong những điều mà cộng đồng người khuyết tật rất băn khoăn và lo lắng.
Đối với riêng dạng khuyết tật về nhìn về mắt của chúng tôi thì chúng tôi rất mong muốn.
Là bảo hiểm y tế chi trả những cái gì mà liên quan về với phía.
Liên quan đến cái bệnh của chúng tôi.
Chứ không phải là cái kính mắt đấy là đeo để thẩm mỹ đâu.
Đấy là cái mà phương tiện hỗ trợ cho chúng tôi phục hồi chức năng mà bác sĩ đã kê.
Thì bảo hiểm y tế nên có những cái phần chi trả hợp lý cho chúng tôi.
Mang lại cái hiệu quả cao nhất cho bảo hiểm y tế và đối với những người khuyết tật.
Nói chung và người khiếm thị như chúng tôi nói riêng.
Với đặc thù thường hay khép mình lại với xã hội, nhiều người khuyết tật cũng tỏ ra khó khăn.
Khi tiếp xúc với những thông tin cơ bản để có thể thụ hưởng ưu đãi của bảo hiểm y tế.
Tại các buổi tư vấn pháp luật cho người khuyết tật, nhiều câu hỏi được đưa ra như những trường hợp nào.
Thì được hưởng chế độ khám chữa bệnh theo thẻ bảo hiểm y tế hay người khuyết tật có được cấp thẻ bảo hiểm y tế hay không.
Khám bệnh theo diện bảo hiểm y tế thì khám ở bệnh viện nào?
Với những băn khoăn này, khẳng định rõ người khuyết tật rất quan tâm tới việc khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Và cũng khẳng định nhu cầu thực sự của người khuyết tật trong việc chăm sóc sức khỏe.
Nhưng khả năng tiếp cận thông tin của họ còn nhiều hạn chế.
Đối với những người mà khuyết tật hoặc là người khiếm thị mà không phải thuộc diện hộ nghèo.
Không phải thuộc cái diện hộ đặc biệt khó khăn nhưng mà họ lại vẫn có những khó khăn nhất định về mặt thu nhập.
Thì chúng ta nên có cái chính sách để bảo đảm, để hỗ trợ cho họ, để họ bảo đảm là có thẻ bảo hiểm y tế.
Nhưng một mặt thứ hai nữa là những người có thẻ bảo hiểm y tế rồi.
Thì đối với người nghèo, đối với người khuyết tật hoặc là những người khiếm thị.
Thì chúng ta cũng nên có những cái chính sách để cho họ có thể là khác với lại cái mức bình thường đối với người bình thường.
Có thể nói, để người khuyết tật có được những hỗ trợ tốt nhất.
Có thể tiếp cận hoàn toàn với các chính sách, dịch vụ, các nhà hoạch định chính sách.
Cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách, bảo đảm tính đồng bộ trong việc ban hành các văn bản hướng dẫn kịp thời.
Cụ thể, tăng cường nhận thức và trách nhiệm của đội ngũ cán bộ làm công tác bảo hiểm y tế.
Cũng như đội ngũ cán bộ y bác sĩ khám chữa bệnh đối với việc khám chữa bệnh cho người khuyết tật.
Các cơ sở y tế công lập cần chú trọng tới công tác ứng xử.
Thái độ phục vụ của cán bộ y tế đối với bệnh nhân bảo hiểm y tế.
Tiếp tục đầu tư cơ sở vật chất, nhân lực để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho người khuyết tật.
Có phương án hỗ trợ đối với người khuyết tật nhẹ sử dụng bảo hiểm y tế.
Đặc biệt, cần phải đưa vào danh mục một số dụng cụ hỗ trợ thiết yếu cho người khuyết tật và hạng mục do bảo hiểm chi trả.
Hiện thực hóa những điều này sẽ giúp người khuyết tật yên tâm hơn với việc tham gia bảo hiểm y tế.
Và bảo đảm quyền của người khuyết tật trong quá trình tham gia khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Bên cạnh đó, người khuyết tật và gia đình của họ cũng cần tích cực tìm hiểu các thông tin về bảo hiểm y tế.
Quan tâm hơn đến nhu cầu phục hồi chức năng của người khuyết tật.
Thực hiện nghĩa vụ của người tham gia bảo hiểm y tế, tránh gây khó khăn cho cán bộ y tế trong quá trình sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Và không thể thiếu đối với mỗi người khuyết tật.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, các cơ quan chức năng tại Việt Nam.
Sẽ nhanh chóng tăng cường và mở rộng chính sách hỗ trợ đến tất cả các nhóm người khuyết tật.
Để bảo hiểm y tế thực sự trở thành nguồn động viên, giúp người khuyết tật vươn lên trong cuộc sống.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.